Tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đoàn khối các cơ quan trung ương đã tổ chức hội nghị thông tin chuyên đề.
Dành cho đội ngũ cán bộ đoàn chủ chốt, báo cáo viên và nhà báo trẻ khối các cơ quan trung ương.
Tại hội nghị lần này, các đại biểu là cán bộ đoàn chủ chốt, báo cáo viên và nhà báo trẻ.
Đã được nghe các báo cáo viên có trình độ lý luận và kinh nghiệm thực tiễn phong phú.
Trao đổi về một số chuyên đề nhằm giúp các đại biểu hiểu rõ hơn, sâu hơn về một số nội dung.
Như cơ hội và những vấn đề đặt ra trên Internet, mạng xã hội cho nhà báo trẻ hiện nay.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch trong tình hình mới, bồi dưỡng và nâng cao nhận thức.
Rèn luyện bản lĩnh chính trị của đoàn viên thanh niên trong bối cảnh thế giới đương đại nhiều biến động.
Bất ổn, khó lường, đặc biệt trước sự cạnh tranh chiến lược giữa các nước lớn hiện nay.